Thưa quý vị, đêm ngày 26 tháng 6 thì huyện Yên Mỹ của tỉnh Hưng Yên quyết định giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ từ 0 giờ ngày 27 tháng 6 cho tới khi có thông báo mới.
Nhằm bổ sung các giải pháp cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19.
Huyện Yên Mỹ chỉ đạo các địa phương trên địa bàn áp dụng các biện pháp khẩn cấp trong phòng chống dịch.
Cụ thể thực hiện theo nguyên tắc cách ly gia đình với gia đình, thôn với thôn, xã với xã.
Mọi người dân được yêu cầu chỉ ra khỏi nhà khi thật cần thiết và các trường hợp khẩn cấp khác.
Huyện yêu cầu không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Các xã thị trấn yêu cầu người dân trong thời gian thực hiện cách ly xã hội tự giác chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
huyện yêu cầu người dân trong thời gian thực hiện cách ly xã hội tự giác chấp hành các biện pháp phòng chống dịch